Tại nhà hát Hồ Gươm đã diễn ra chương trình hòa nhạc mùa xuân chào mừng kỷ niệm 69 năm.
Ngày Thầy thuốc Việt Nam, ngày 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2024.
Chương trình do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức, Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam.
Và Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân thực hiện là lời chúc mừng năm mới.
Lời tri ân sâu sắc đến các thầy thuốc, cán bộ, nhân viên ngành y tế.
Dự chương trình có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đào Thị Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Và cùng sự tham dự hiện diện của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và các bộ ban ngành.
Phát biểu khai mạc chương trình, đại diện Cục Y tế Bộ Công an khẳng định.
Vào ngày 27 tháng 2 hàng năm, ngành y tế cả nước nói chung và y tế Công an Nhân dân nói riêng.
Lại vui mừng phấn khởi kỷ niệm ngày truyền thống của ngành, Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chương trình hòa nhạc được tổ chức lần này thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an dành cho lực lượng y tế Công an Nhân dân nói riêng, y tế cả nước nói chung.
Thật sự là khi tôi nhận được lời mời này, tôi rất là bất ngờ và cảm giác mình đầy tự hào.
Khi là một trong những cán bộ của ngành y và đã được Bộ Công an quan tâm đặc biệt đối với ngành y.
Và gửi tặng đến các cán bộ ngành y một cái chương trình rất là đặc sắc.
Đây cũng là lần đầu tiên tôi được đến với nhà hát Hồ Gươm.
Những cái thiết bị rồi quang cảnh ánh sáng thật sự là rất là hiện đại và gây được ấn tượng rất là mạnh mẽ.
Và chúng tôi vào đây rất là tự hào và rất là vui khi mình đã được các lực lượng công an tri ân bằng cách rất là độc đáo như vậy.
Trong phần 1 của chương trình, nhạc trưởng Honna Tetsuji.
Các nghệ sĩ giàn nhạc giao hưởng Việt Nam, nghệ sĩ Lan Anh, Phạm Thu Hà, Đào Tố Loan.
Và nhiều nghệ sĩ nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân đã mang đến cho khán giả nhiều tác phẩm âm nhạc Việt Nam nổi tiếng về mùa xuân.
Như Mùa xuân đầu tiên, sáng tác nhạc sĩ Văn Cao, Cung đàn mùa xuân, sáng tác nhạc sĩ Cao Việt Bách, Hà Nội 12 mùa hoa, sáng tác nhạc sĩ Giáng Son, Một sắc thanh cao, sáng tác Tuấn Phương.
Phần 2 là các tác phẩm âm nhạc kinh điển thế giới thường được biểu diễn trong các chương trình hòa nhạc đầu năm mới. Phần 1 của chương trình là các ca sĩ với chất giọng.

Cho đến thời điểm này, các địa phương giao quân và đơn vị nhận quân đã thường xuyên trao đổi, phối hợp, hiệp đồng và tổ chức thực hiện chặt chẽ các khâu, các bước trong quy trình tuyển quân, đảm bảo chỉ tiêu, chất lượng và an toàn tuyệt đối.
Các đơn vị nhận quân đã xây dựng kế hoạch, phương án để tiếp nhận vận chuyển tân binh về đơn vị, chuẩn bị chu đáo nơi ăn nghỉ sinh hoạt cho bộ đội ngay từ ngày đầu về đơn vị.
Thưa quý vị, năm nay bằng nhiều cách làm đổi mới, chủ động, lấy việc nắm sâu.
Bám sát nguồn và đào tạo nguồn từ sớm từ xa, công an các đơn vị địa phương đã tuyển chọn đảm bảo số lượng, nâng cao về chất lượng.
Rất nhiều trong số đó là các công dân có trình độ đại học, cao đẳng, là đảng viên, đã tình nguyện viết đơn xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Thay vì chọn cho mình một công việc ổn định bên ngoài, sau khi tốt nghiệp đại học chính quy, La Văn Thắng đã viết đơn tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Bởi ước mơ từ bé của em là được trở thành một chiến sĩ công an.
Trải qua cái môi trường vũ trang ấy, con sẽ trưởng thành hơn, cứng cáp hơn.
Và cũng động viên cháu bây giờ coi như là đã là một đảng viên rồi.
Thì con coi như phải nhìn nhận vấn đề nó xa hơn nữa.
Không phải như là bản thân mình mà còn như là gia đình rồi địa phương rồi cộng đồng nữa.
Với gia đình các tân binh có con tham gia nghĩa vụ công an nhân dân không chỉ là trách nhiệm mà còn là sự tự hào.
Vinh dự đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Những đảng viên trẻ như Thắng càng ý thức rõ hơn tinh thần cống hiến của tuổi trẻ và lời dạy của Bác.
Đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Nào ngày bé bạn cũng chỉ nói là lớn lên mai sau con sẽ làm cảnh sát này.
Hoặc không thì con sẽ làm lính cứu hỏa.
Cho nên là khi mà vào nghĩa vụ công an thì tôi cũng thấy là nó cũng có những cái nhiệm vụ đó.
Thế thì tôi nghĩ rằng là một phần ước mơ của con mình nó cũng thực hiện được rồi.
Không những gia đình.
Mà tất cả cơ quan đoàn thể khối phố này, như là phường này, rồi mặt trận tổ quốc này, rồi đoàn thanh niên cộng sản này, rồi tổ dân phố, rồi hội cựu chiến binh.
Tôi thấy rất là nhiều cơ quan đoàn thể cũng đã đến thăm hỏi, động viên cháu để lên đường.
Và thực sự là gia đình cũng thấy rất là tự hào.
Thành phố Hà Nội là địa phương tuyển chọn công dân có trình độ đại học cao đẳng và là đảng viên cao nhất cả nước.
Với việc tạo nguồn tuyển chọn từ sớm từ xa.
Công an cơ sở cũng phát huy tinh thần trách nhiệm, chủ động, bảo đảm số lượng, chất lượng nguồn tuyển.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng, kịp thời động viên khích lệ và có những hoạt động thiết thực, chia sẻ với các gia đình tân binh có hoàn cảnh khó khăn.
Chúng tôi tổ chức gặp mặt, tặng quà tại công an quận và cho các cháu tham quan phòng truyền thống của công an quận Hoàng Mai.
Cũng như là tham quan các hoạt động truyền thống của quận Hoàng Mai anh hùng.
Cái thứ hai là qua rà soát thì chúng tôi cũng tổ chức thăm hỏi.
Động viên các cháu mà có hoàn cảnh gia đình khó khăn để cùng với gia đình để động viên về mặt tư tưởng cho các cháu.
Trước khi các cháu lên đường nhập ngũ để đảm bảo các cháu cũng như gia đình đều yên tâm.
Công an thành phố đã ban hành quy trình tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân.
Quy định hết sức cụ thể, rõ người, rõ việc, rõ chất lượng, rõ tiến độ, rõ kết quả.
Lấy việc nắm sâu, bám sát nguồn và tạo nguồn từ sớm từ xa là yếu tố then chốt, phương châm hành động.
Công an phải tìm đến công dân là yếu tố quyết định đến sự thành công của công tác tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Rất là hạnh phúc vì phần nào đấy mình đã có thể thực hiện được ước mơ của mình.
Và có thể cống hiến một phần nhỏ công sức của mình vào trong công tác bảo vệ trật tự xã hội, bảo vệ Đảng và Nhà nước.
Đó là một điều rất là vinh dự đối với em và em sẽ cố gắng thật là tốt.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Háo hức chờ đợi ngày hội tòng quân, hành trang mang theo là sức trẻ và nhiệt huyết mong muốn được phụng sự Tổ quốc.
Bắt đầu từ những bài học về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Các tân binh đã sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Trần Quý Thanh và hai con gái là Trần Uyên Phương.
Trần Ngọc Bích cùng chú tại quận Bình Thạnh, tạm trú tỉnh Bình Dương về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Quý Thanh đã lợi dụng quy định về cho vay hợp đồng chuyển nhượng trong Bộ luật Dân sự.
Để cho vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhưng không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Trần Quý Thanh buộc các doanh nghiệp cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án bất động sản cho hai con gái là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Theo đúng quy định của pháp luật nhưng với giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Sau đó nhóm này nhanh chóng làm thủ tục chuyển nhượng để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi chủ tài sản thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, nợ lãi theo đúng thỏa thuận.
Nhóm này đã dùng thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do chủ tài sản không thể thực hiện được.
Để cố tình không trả, chiếm đoạt tài sản của bốn cá nhân với tổng giá trị là hơn 1.048 tỷ đồng.
Nhận được nguồn tin sẽ có một lượng lớn ma túy được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh lên Lâm Đồng.
Các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng với công an huyện Đức Trọng đã bắt giữ được ba đối tượng trong diện theo dõi.
Là Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Công Hiến và Đặng Công Trung khi đang giao dịch 1 kg ma túy đá.
Cùng vào thời điểm này, liên quan tới đường dây ma túy, công an đã bắt giữ Phan Hữu Nghĩa.
Bùi Quốc Vũ, La Thị Kiều Hoa. Một tổ công tác khác cũng đã bắt giữ Lương Thị Kim Thảo.
Khám xét nhà của Nguyễn Thị Lan, lực lượng công an đã phát hiện 3 gói ma túy.
Viên đạn, 6 vỏ đạn cùng hơn 422 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Đặng Công Trung khai nhận do làm tài xế đi Lâm Đồng nhiều lần nên thông thạo địa hình.
Và có mối quen biết rộng. Lợi dụng điều này, Trung đã rủ Phan Hữu Nghĩa, Nguyễn Thị Lan.
Nguyễn Công Hiến lấy ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển lên huyện Đức Trọng để tiêu thụ.
Lễ hội là sinh hoạt văn hóa gắn bó mật thiết với cộng đồng và có vai trò quan trọng trong.
Gìn giữ và phát triển các giá trị văn hóa. Dù đã có sự đầu tư lớn cùng với rất nhiều giải pháp, song hiện việc quản lý.
Lễ hội hay tại các địa điểm di tích ở nước ta hiện nay vẫn còn có những khó khăn nhất định.
Và trong bối cảnh phát triển công nghệ hiện nay, việc áp dụng chuyển đổi số, số hóa dữ liệu và.
Những lợi ích từ các mô hình của đề án 06 đã tạo đà cho công tác tổ chức quản lý tại các cơ sở.
Tín ngưỡng thờ tự và lễ hội ngày càng chuyên nghiệp hơn. Và để làm rõ hơn nội dung này, trong.
Tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay, vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp, biên tập viên Linh Chi.
Sẽ có phần trình bày cụ thể.
Kính chào quý vị và các bạn, thưa quý vị và các bạn, theo thống kê trên cả nước hiện nay có gần.
ba mươi cơ sở thờ tự và trên năm mươi cơ sở tín ngưỡng trong đó thì có khoảng ba di tích gắn với
cơ sở tín ngưỡng trong đó thì có khoảng ba di tích gắn với cơ sở tín ngưỡng trong đó thì có khoảng
Gắn với cơ sở tín ngưỡng tôn giáo. Trong những ngày đầu xuân năm mới, tại các điểm như vậy.
Thì luôn thu hút một lượng lớn du khách đến du xuân tham quan chiêm bái. Qua từng năm, công tác đảm bảo.
An ninh an toàn cho người dân cũng đặt ra những yêu cầu mới đối với chính quyền địa phương cũng như.
Lực lượng chức năng. Trên cơ sở áp dụng từ mô hình của đề án 06, tiến hành chuyển đổi số đã tạo ra.
Những chuyển biến rõ nét tại các điểm di tích, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo. Câu chuyện được ghi nhận.
Tại phủ Tây Hồ, thành phố Hà Nội sẽ là minh chứng về điều này.
Trong những ngày này tại phủ Tây Hồ, lượng người đi lễ cầu may năm mới luôn rất đông, có ngày lên tới cả.
Nghìn người. Và nếu những năm trước, nơi đây luôn xuất hiện các điểm trông xe quá giá quy định, thì năm nay.
Mọi chuyện đã thay đổi. Thay vì thu phí bằng tiền mặt, 4 điểm thu phí trông giữ phương tiện xe ô tô.
Bằng mã QR code hoặc thanh toán tự động qua ví VETC đã được thiết lập.
Cách làm mới này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của nhiều du khách. Lần đầu tiên anh cũng mới thu vé kiểu như này, nhưng mà anh thấy là cũng rất chi là tốt, cái là không phải người nó không phải mất thời gian nhiều. Năm nào mình cũng đi lên phủ, nhưng mà năm nay thấy tiến bộ rất nhiều khi làm cái trạm như thế này vừa là thông thoáng mà nó tiện lợi cho mọi người. Không có như mọi năm là lúc thì giá này giá kia, mọi người ở ngoài họ nhận, họ thu tiền mình không hiểu được. Bây giờ đây nó thông.
Nhất, rất là tốt, nên phát huy.
Đây là bước cụ thể hóa mô hình nằm trong đề án 06 của Chính phủ về chuyển đổi số quốc gia.
Theo đó, từ ngày 9 tháng 2, Công an quận Tây Hồ phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Bộ Công an và một số đơn vị liên quan đã triển khai việc kiểm soát xe ra vào, định danh xe, đặc biệt là thu phí.
Không dùng tiền mặt. Theo đó, đối với xe đã dán thẻ VETC, khi vào nhanh chóng được tích hợp, đánh giá luôn giờ vào.
Và thanh toán luôn qua ví của VETC. Đối với xe chưa cài đặt liên kết ví ngân hàng thì sẽ quét mã QR và được tính.
Luôn số tiền và giờ ra vào. Mức thu phí cũng đã được niêm yết cụ thể.
Theo đề án 06 của Chính phủ, Công an phường đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường Quảng An tổ chức rà soát, đánh giá.
Tình hình đảm bảo an ninh trật tự đối với 4 cái địa điểm trông giữ xe trên địa bàn phủ Tây Hồ, tổ chức công tác tuyên truyền.
để giữ xe
Người dân được hiểu về việc thu phí không dùng tiền mặt. Qua đó, người dân cũng đánh giá cao về sự đổi mới và cũng đồng thuận.
Để cái việc thu phí không dùng tiền mặt diễn ra được nhanh chóng và hiệu quả.
Theo thống kê, ghi nhận khoảng 1.000 lượt xe ô tô áp dụng theo hình thức không dùng tiền mặt, tổng thu qua tài khoản ước đạt gần 500 triệu đồng.
Còn đối với xe máy.
Ghi nhận con số khoảng 50.000 lượt, qua đó tổng số tiền vào tài khoản là trên 250 triệu đồng. Tuy nhiên do hiện nay không có chip nên xe máy vẫn ghi phát vé và khi thanh toán sẽ được chuyển qua mã QR, được định giá chung với mức là 5.000 đồng ban ngày và 8.000 đồng qua đêm.
Đảm bảo là không có cái việc tắc đường. Thứ hai là đối với triển khai cái thu phí không dùng tiền mặt thì đối với tất cả các cái phương tiện giao thông như ô tô, xe máy thì sẽ thu giá theo liên bộ quy định của Liên Bộ Tài chính.
Đối với nội dung này thì qua cái thời gian dịp Tết Nguyên đán vừa qua thì được sự ghi nhận đánh giá rất cao của các Phật tử đã đến với phủ Tây Hồ cũng như là các di tích khác trên địa bàn phường.
Cũng tại phủ Tây Hồ hiện nay, 100% cửa hàng kinh doanh, đồ lễ, dịch vụ văn hóa tâm linh cũng đã có những mã QR như thế này. Qua đó xây dựng mô hình tuyến phố văn minh không dùng tiền mặt.
Nhờ áp dụng chuyển đổi số.
Mô hình từ đề án 06 mà tình hình an ninh trật tự, an toàn và văn minh tại không gian linh thiêng, nơi thờ tự đã có những chuyển biến tích cực. Thì năm nay là cùng với cả các đồng chí ở Ủy ban nhân dân phường Quảng An, các đồng chí ở quận, rồi công an quận thì đã làm rất tốt và tôi thấy như vậy nó rất hợp lý, bởi vì nó không ùn tắc ngay trước cổng phủ.